Thưa quý vị, những ngày vừa qua, dư luận không khỏi xôn xao trước đoạn clip ghi lại cảnh.
Một người đàn ông xuống tay thô bạo ngay trên đường với một người phụ nữ.
Ngày 5 tháng 4, thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Quế Minh, huyện Quế Sơn, Quảng Nam cho biết.
Công an xã này đang làm việc với người đàn ông có hành vi thô bạo trong đoạn clip nói trên.
Qua tìm hiểu, người phụ nữ trong đoạn clip là chị NTT, 41 tuổi, đang là vợ hờ, sống chung với người đàn ông trên.
Theo hình ảnh từ clip, vụ việc xảy ra tại một ngã ba đường bê tông ở thôn Đại Lộc, xã Quế Minh, huyện Quế Sơn, Quảng Nam.
Người đàn ông liên tục có những hành vi thô bạo, tác động vật lý lên người chị T.
Thấy chị T không kháng cự được, người đàn ông này lại càng tiếp tục tấn công vào nhiều vùng trên cơ thể.
Làm nạn nhân quỵ ngã xuống đất.
Từ âm thanh trong clip, có thể thấy chị T liên tục van xin người đàn ông dừng tay.
Đừng tiếp tục tấn công, em lạy anh.
Tuy nhiên người này vẫn không buông tha.
Sau khi đăng tải, clip nhanh chóng thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều người lên án gay gắt, phẫn nộ trước hành động của người này.
Sáng ngày 5 tháng 4, công an xã Quế Minh đã mời người đàn ông này đến trụ sở làm việc, xác định vụ việc.
Đồng thời công an vận động nạn nhân phối hợp cung cấp thông tin.
Qua khai thác, người đàn ông này khai nhận người phụ nữ trong đoạn clip là vợ hờ của mình, quê ở Bình Định.
Hai người chưa đăng ký kết hôn nhưng sống chung với nhau như vợ chồng và đã có với nhau một con chung.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Chồng hờ sát hại vợ và thai nhi trong bụng, nằm võng nghĩ cách sát hại mẹ vợ.
Tối ngày 5 tháng 12, một ngày sau khi bị bắt, Bùi Vũ Khoa, 23 tuổi, ngụ tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Nghi phạm sát hại ba người trong gia đình ông PVS, ngụ tại ấp Láng Cùng, xã Thạch Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.

Có kết quả điều tra bước đầu về nguyên nhân gây ra vụ thảm án.
Theo đó, tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Nghi phạm khai rằng giữa vợ và mình do quá chênh lệch về tuổi tác, Khoa 23 tuổi, chị K 38 tuổi.
Nên hai người vấp phải phản đối từ phía gia đình bên chị K.
Cộng với việc Khoa và vợ đều không có nghề nghiệp ổn định, cuộc sống chỉ nhờ vào cha mẹ vợ.
Nên anh ta cảm thấy mình không được tôn trọng.
Từ đó, Khoa đã có ý định sát hại cả nhà vợ.
Điều tra của cảnh sát xác định.
Khoảng 7 giờ ngày 26 tháng 11, trong lúc Khoa và chị PLK, 38 tuổi, vợ Khoa ngủ ở phòng riêng.
Khoa trực tiếp sát hại chị K đến tử vong.
Thông tin mới nhất từ phía cơ quan công an đã có biên bản làm việc với gia đình nạn nhân.
Theo đó, chị K, nạn nhân trong vụ án, đang mang thai đơn ở tháng thứ 8, không phải song thai như thông tin ban đầu.
Sau khi đã sát hại vợ, đối tượng lấy chăn đắp nạn nhân rồi lại ra ngoài nằm võng.
Nghĩ cách tiếp tục đoạt mạng cha mẹ vợ.
Diễn biến tiếp theo khiến Khoa không thể ra tay được với vợ chồng ông S.
Là vì vợ chồng người con trai của ông S về nhà với cha ruột chơi và tổ chức nấu ăn.
Nghi phạm vẫn bình tĩnh ăn uống cùng với gia đình cho đến 14 giờ mới ra về.
Lúc này, nhìn thấy chị Ca nằm trong phòng nên ai cũng nghĩ người này đang ngủ vì thai nhi hành.
Khi vợ chồng người con trai của ông S về nhà, lúc này Khoa tiếp tục thực hiện ý định sát hại cha mẹ vợ.
Khoảng 16 giờ cùng ngày, thấy bà TTP, 68 tuổi.
Mẹ vợ dọn dẹp ở sau nhà.
Khoa hành động tội ác của mình khiến bà P tử vong, rồi kéo mẹ vợ ra bờ vuông tôm cách nhà khoảng 50 mét.
Gã ta sau đó còn dùng đá nặng để dìm mẹ vợ xuống đáy ao.
Tiếp đó, khoảng 1 giờ sau, Khoa thấy cha vợ là ông S đang ở trong phòng.
nên lấy một cây búa tấn công khiến ông gục trên nền gạch.
Tưởng rằng ông S đã tử vong, Khoa ném cây búa xuống ao cạnh nhà.
Rồi lấy 55 triệu đồng của vợ chồng ông S với ý định làm lộ phí khi bỏ trốn.
Tuy nhiên, gã sau đó phát hiện ông S vẫn còn sống nên tiếp tục dùng khúc gỗ.
Rồi dùng dao tấn công đến khi nạn nhân tắt hơi thở cuối cùng.
Khoa lấy xe của nạn nhân rời khỏi hiện trường.
Trước đó ngày 4 tháng 12, một người con của ông S điện thoại nhờ người hàng xóm đến nhà kiểm tra.
vì nhiều ngày không liên lạc được với cha mẹ.
Họ đến gọi nhưng không ai trả lời.
Trong khi có mùi hôi thối từ trong nhà bốc ra.
Hàng xóm phá cửa vào trong thì thấy ông S và chị K tử vong trong phòng.
Họ tìm xung quanh mới phát hiện vợ ông S.
Sau nhà. Cả ba nạn nhân đang trong giai đoạn phân hủy.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, lãnh đạo công an tỉnh Cà Mau trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các đơn vị khẩn trương điều tra làm rõ.
Qua sàng lọc, lực lượng chức năng tập trung vào Bùi Vũ Khoa.
Vì đối tượng này là chồng hờ của chị Ca, ở chung nhà.
Nhưng thời điểm phát hiện vụ việc không có mặt tại địa phương.
Khoảng 17 giờ cùng ngày, cảnh sát phát hiện Khoa chạy xe máy của gia đình nạn nhân.
Trên quốc lộ 1 từ Cà Mau hướng về tỉnh Bạc Liêu.
Các trinh sát bám theo và bắt nghi phạm ở đoạn đường thuộc xã Định Bình, thành phố Cà Mau.
Cách hiện trường vụ án hơn 30 km, chỉ sau 4 giờ phát hiện vụ án mạng.
Khi biết gia đình ông S bị thảm sát, người dân hàng xóm xung quanh không khỏi kinh ngạc.
Là một trong những nhân chứng đầu tiên của vụ việc, ông Hát, hàng xóm nhà ông S kể lại.
Sau khi nhận điện thoại của con gái thứ ba của ông S, ông đã sang nhà.
Khi đến nơi, ông Hát thấy con gái út của ông S cùng một số người đứng trước cửa gọi.
Nhưng không ai trả lời.
Lúc này, mùi hôi thối bốc lên dữ dội.
Sau khoảng 15 phút không nghe thấy tiếng ông S trả lời, mọi người quyết định phá cửa xông vào.
Và sau đó quá bàng hoàng khi chứng kiến hiện trường. 5 người.
Ông Hát cho biết, bước vào trong, tôi phát hiện ông S đã tử vong.
Nằm trong phòng, máu đen chảy lan ra cửa phòng.
Thấy vậy, mọi người xung quanh mới báo cho công an ấp, không làm xáo trộn hiện trường. Ở trong lum lá nè anh.
Trong khi đó, một cán bộ ấp Nhàn Dân A, xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Khi xem tin tức trên báo chí, rất bất ngờ khi nghi phạm gây thảm án là Bùi Vũ Khoa.
Theo vị cán bộ này, gia đình Khoa đã chuyển sang xã An Trạch, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu vài năm trước.
Khoảng 7 đến 8 năm trước, sau khi nghỉ học, Khoa tham gia làm dân quân tự vệ ở địa phương.
Sau dịch bệnh COVID-19, gần 2 năm qua, Khoa đi đâu không rõ, cũng ít về nhà, chỉ liên lạc với gia đình qua điện thoại.
Vụ án mạng xảy ra quá thương tâm và tàn nhẫn.
Một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau cho biết.
Ngành chức năng địa phương đã thành lập đoàn thăm hỏi, hỗ trợ và động viên gia đình của các nạn nhân.
tại ấp Láng Cùng sớm vượt qua đau thương, ổn định cuộc sống.
Nghi phạm gây ra vụ thảm án ở Cà Mau có thể bị xử lý thế nào?
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật Đặng Văn Cường cho biết.
Đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Nghi phạm thực hiện hành vi sát hại đến ba mạng người gây rúng động dư luận xã hội.
Vì thế, cơ quan điều tra sẽ khẩn trương làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Làm rõ diễn biến hành vi và khả năng nhận thức điều khiển hành vi của nghi phạm.
Để xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Trường hợp kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, kết quả giám định pháp y cho thấy.
Nguyên nhân nạn nhân tử vong là do tác động ngoại lực.
Kết luận giám định phù hợp với các dấu vết để lại trên cơ thể nạn nhân.
Trên hiện trường vụ án và phù hợp với lời khai của nghi phạm và các chứng cứ khác.
Cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với nghi phạm.
Theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Tội sát hại người có khung hình phạt cao nhất là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Tù trung thân hoặc tử hình.
Theo ông Cường, quá trình điều tra vụ án này, cơ quan điều tra sẽ làm rõ nguyên nhân sự việc.
Làm rõ diễn biến hành vi của nghi phạm gây án, xác định hung khí gây án là gì.
Đặc biệt, nguyên nhân dẫn đến việc nạn nhân tử vong.
Để làm rõ mối quan hệ nhân quả giữa hành vi nguy hiểm và hậu quả thiệt mạng người xảy ra.
Đồng thời cũng sẽ làm rõ mặt chủ quan của tội phạm.
Trong đó bao gồm yếu tố lỗi, động cơ, mục đích thực hiện hành vi phạm tội.
Trong trường hợp kết quả điều tra cho thấy.
Nghi phạm hoàn toàn nhận thức được hành vi của mình là nguy hiểm cho xã hội.
Có thể tước đoạt tính mạng của nhiều nạn nhân nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi.
và mong muốn hậu quả nạn nhân tử vong.
Thì hành vi thỏa mãn dấu hiệu cấu thành tội phạm của tội sát hại người.
Với tình tiết định khung hình phạt là hành vi có tính chất côn đồ và sát hại từ hai người trở lên.
Qua vụ án trên có thể thấy, trong quá trình chung sống.
Vợ chồng không thể không phát sinh những khúc mắc, mâu thuẫn.
Điều quan trọng là phải tôn trọng, lắng nghe và chia sẻ với nhau để vượt qua khúc mắc.
Phần lớn, những mâu thuẫn vợ chồng xảy ra đều do một nửa kia thiếu sự tôn trọng bạn đời.
Mà đa phần trong số này đều là người chồng.
Bi kịch này cũng không chỉ xảy ra đối với những cặp vợ chồng trẻ.
Mà có những gia đình sống với nhau quá nửa đời người, có nhiều đứa con chung.
Thậm chí đã lên chức ông, chức bà vẫn xảy ra khúc mắc, bất hòa dẫn đến ly biệt.
Vì vậy, vợ chồng phải bình đẳng, tôn trọng lẫn nhau trong cuộc sống.
Khi có dấu hiệu bất hòa, cần gạt bỏ cái tôi để ngồi lại chia sẻ với nhau.
Từ đó tháo gỡ vướng mắc, ấm ức trong lòng.
Những mâu thuẫn này trên thực tế không nhiều.
Nhưng nếu không giải quyết kịp thời sẽ để lại những hậu quả vô cùng dai dẳng cho xã hội.
Mà người trực tiếp phải gánh chịu không ai khác chính là những người con và người thân của hai bên gia đình.
Qua lời khai của đối tượng, chỉ vì nảy sinh hiểm khích.
Lòng thù hằn với gia đình vợ mà nghi phạm đã ra tay sát hại hết toàn bộ những người trong gia đình.
Kể cả đứa con đang thai nghén trong bụng nạn nhân.
Vụ việc kinh hoàng quá thương tâm khiến dư luận không khỏi bàng hoàng trước sự manh động của đối tượng.